Thổ Nhĩ Kỳ vừa đưa ra cảnh báo về đi lại đối với công dân nước này tại châu Âu.
Dẫn các lý do có thể xảy ra các cuộc tấn công bài Hồi giáo, bài ngoại và phân biệt chủng tộc.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã kêu gọi công dân ở châu Âu tránh các khu vực đang diễn ra biểu tình.
Ankara cho biết các hành động bài Hồi giáo và chống Thổ Nhĩ Kỳ gần đây cho thấy mức độ nguy hiểm.
Của sự không khoan dung và hận thù tôn giáo trên lục địa già.
Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng những cuộc biểu tình như vậy có liên quan đến Đảng Công nhân Người Quốc.
Tổ chức đã bị Mỹ và Liên minh châu Âu EU liệt vào danh sách các nhóm khủng bố.
Ngoài châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ cũng ban hành cảnh báo đi lại riêng đối với công dân nước này tại Mỹ.
Với lý do các cuộc tấn công thể xác và tinh thần đối với người nước ngoài.
Cũng như những hành vi phân biệt chủng tộc đang diễn ra trên khắp nước Mỹ.